Nhưng trong hàng trăm năm, lạc đà đã được sử dụng để sản xuất sữa, sữa chua và thậm chí là phô mai.
Vậy tại sao người ta lại vắt sữa lạc đà và nguyên nhân nào làm cho sữa lạc đà đắt đỏ như vậy?
Sữa lạc đà có thể không hoàn toàn phổ biến như sữa bò. Camel milk may not be quite as
So với 600 triệu tấn sữa bò được sản xuất trên toàn thế giới, chỉ có khoảng 3 triệu tấn sữa lạc đà được sản xuất mỗi năm.
Tuy nhiên, sữa lạc đà là mặt hàng chủ lực rất quan trọng khắp châu Phi và Trung Đông và một số nền văn hóa rất tin cậy nó.
Chỉ riêng Somali và Kenya đã sản xuất 64% sữa lạc đà của toàn thế giới.
Trang trại Camelicious ở Dubai có hơn 6.000 con lạc đà và sản xuất 4 triệu lít sữa mỗi năm.
Người dân ở Trung Đông sử dụng lạc đà để vận chuyển và làm thức ăn, và chế độ ăn chính của họ là sữa lạc đà và trái chà là.
Do đó đây là lịch sử lâu đời, nhu cầu về sữa lạc đà tăng lên từng ngày và chúng tôi đang đối mặt với một thách thức, đó là khả năng đáp ứng nhu cầu thị trường vì cung ít hơn cầu.
Nhu cầu này làm cho giá sữa luôn ở mức cao và sữa lạc đà được xem như loại thực phẩm lành mạnh mới.
So với sữa bò, thành phần của nó có lượng chất béo bão hòa thấp, vitamin C nhiều gấp 10 lần và có nhiều canxi cũng như kali hơn.
Những lợi ích này đã khiến nhiều người bắt đầu sử dụng nó như một loại thuốc thay thế, mặc dù bằng chứng còn rất hạn chế.
Sự chứng thực của những người nổi tiếng trên mạng cũng khiến cho ngày càng nhiều người muốn dùng thử sữa lạc đà.
Trong khi các trang trại lạc đà.
Mới đang dần xuất hiện trên khắp thế giới, thì sự phổ biến vẫn còn rất hạn chế.
Ở châu Âu, thậm chí cứ 12.000 con bò thì chỉ có một con lạc đà. Nhưng ngay cả khi có rất nhiều lạc đà, thì việc vắt sữa chúng cũng không hề dễ dàng.
Nhìn chung, chúng tôi phải vắt sữa 1.300 con lạc đà hai lần mỗi ngày. Vì vậy, đó là một công việc đòi hỏi tập trung cao độ.
Rất nhiều người tham gia vào công việc này. Vì vậy khi lạc đà đến đây, chúng phải trải qua một quy trình kiểm dịch rất nghiêm ngặt.
Sau đó chúng tôi kiểm tra chúng về các bệnh khác nhau, bất cứ khi nào chúng tôi cần, và chúng tôi bắt đầu huấn luyện chúng cho việc vắt sữa.
Điều tối quan trọng là chúng tôi phải cung cấp một bầu không khí thoải mái, yên tĩnh cho lạc đà trong quá trình vắt sữa để chúng có thể tiết ra sữa.
Vì vậy, chúng tôi phải huấn luyện lạc đà để có thể vắt sữa chúng mà không cần lạc đà con.
Đó là công việc đòi hỏi sự tập trung cao độ.
Và mỗi con lạc đà lại rất khác nhau. Vì vậy, đối với một số con lạc đà, việc huấn luyện để vắt sữa mất 2-3 ngày.
Nhưng với một vài con lại mất đến 2 tuần.
Khi thời gian huấn luyện này kết thúc và lạc đà đang sản xuất sữa, thì lượng sữa này vẫn không nhiều bằng một con bò sản xuất ra.
Một con bò có thể cho ra khoảng 50 lít sữa mỗi ngày, trong khi một con lạc đà chỉ có thể cho được từ 6 đến 7 lít sữa mà thôi.
Trong 3 năm, những con bò sẽ sản xuất được hơn 50.000 lít sữa. Trong khi đó với lạc đà cũng trong 3 năm, chỉ sản xuất tối đa từ 4.000 đến 7.000 lít sữa.
Không như ngành công nghiệp sữa.
Bò, những con bê đực thường bị giết và tùy ý sử dụng, thì mỗi con lạc đà phải ở gần con của nó để tiếp tục sản xuất ra sữa.
Tức là hai con vật sẽ cần được nuôi dưỡng và bảo đảm khỏe mạnh chỉ để sản xuất 7 lít sữa mỗi ngày.
Việc nuôi lạc đà lấy sữa rất tốn kém, hơn nữa chi phí thức ăn của chúng cũng rất cao.
Tại Camelicious, chúng tôi cho lạc đà ăn cỏ linh lăng tự nhiên còn tươi hoặc cỏ khô, ngoài ra chỉ có lúa mì nữa mà thôi.
Chúng tôi không cho chúng ăn bất kỳ sản phẩm cô đặc.
Hoặc bất kỳ chất phụ gia nào.
Vì vậy, sau tất cả công việc này thì sữa lạc đà thực sự có vị như thế nào?
Mùi nó như sữa bò.
Vâng, nó có hương vị hơi khác.
Nó hơi mặn, tôi sẽ nói là mặn hơn sữa bình thường, nhưng nó khá béo ngậy.
Khi sữa lạc đà trở nên phổ biến và việc chăn nuôi có chọn lọc sẽ giúp lạc đà sản xuất được nhiều sữa hơn.
Giá cả có thể hạ xuống.
Nhưng cho đến nay, sữa lạc đà vẫn là một thứ xa xỉ đắt tiền.
Lạc đà là một loài rất khác biệt, vì vậy chúng tôi không muốn và vẫn không muốn biến chúng thành chiếc máy vắt sữa.
Bởi vì chúng tôi nghĩ đến sự lâu dài. Do đó chúng tôi muốn có một vòng đời sản xuất bền vững ở đây với những con lạc đà trong trang trại này.